Theo Bộ Luật Hình sự, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, người tham gia giao thông nói chung và người đi bộ nói riêng nếu vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ gây ra các vụ tai nạn nghiêm trọng có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm.
Tuy nhiên, ghi nhận tại Hà Nội, một số người dân vẫn bất chấp quy định mới này.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, nếu người đi bộ băng qua đường là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, theo khoản 3, điều 260 Bộ Luật Hình sự 2015, thì có thể đối diện với việc bị phạt tù cao nhất là 15 năm.